Hỗ trợ giống cây trồng là một trong những chính sách trọng tâm được các ngành các cấp thực hiện trong nhiều năm qua cho đồng bào miền núi, với mục tiêu là xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên không phải chính sách nào cũng được thực hiện tốt, phù hợp, nhất là không có sự kiểm tra giám sát của các cấp cơ sở gây lãng phí tiền đầu tư của nhà nước.
Chuyện dự án hỗ trợ giống quế cho bà con ở huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi ngay sau đây là một ví dụ.
Tháng 12 năm 2016, gia đình anh Hồ Văn Mẫn ở thôn 4, xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng được nhà nước hỗ trợ 6.000 cây quế giống để trồng.
Thế nhưng đến nay, tất cả số cây giống của gia đình anh chỉ còn lại rất ít.
Lý giải về tình trạng này, anh Mẫn cho biết là do huyện cấp vào thời điểm mưa lạnh nên việc trồng chăm sóc gặp khó khăn, dẫn đến tỷ lệ cây chết khá nhiều.
Cái việc cấp ở đây thì cấp nó.
Nếu mà đúng thời vụ thì chúng tôi.
Thì nó sống cũng đạt.
Mà cái này là nhà nước cấp là không đúng thời vụ.
Không đúng thời vụ thì cho nên là bây giờ cây quế nó sống không có bao nhiêu.
Nó chết nhiều hơn.
Dự án hỗ trợ giống quế cho người dân sản xuất được triển khai trong năm hai nghìn mười.
Nhưng đến tháng 12 năm 2016, phòng nông nghiệp huyện Trà Bồng mới tiến hành hỗ trợ cho người dân.
Theo dự án, 46 hộ dân thôn 4 xã Trà Thủy sẽ được hỗ trợ trên 266.700 cây quế giống.
Bình quân mỗi hộ nhận được từ 5 đến 10 ngàn cây.
Kinh phí cho dự án hơn 600 triệu đồng do Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ dự án.
Tuy số lượng cây giống hỗ trợ khá nhiều, nhưng khi tìm hiểu đến tận hộ dân thụ hưởng thì số lượng cây quế không còn là bao nhiêu.
Bây giờ thì số lượng bà con đã trồng và đã được sống.
Chắc chắn là có tầm 50% trở xuống thì số lượng nó cũng hao hụt chết đi một nửa, còn một nửa thì nó còn sống.
Ngoài dự án hỗ trợ giống quế năm 2016, trong năm 2014, huyện Trà Bồng cũng đã hỗ trợ cho người dân thôn 4 xã Trà Thủy 462.000 cây quế.
Kinh phí đầu tư là 1 tỷ đồng.
Như vậy, trong thời gian 2 năm, người dân đã được hỗ trợ trên 700.000 cây quế, kinh phí trên 1,6 tỷ đồng.
Với số lượng cây hỗ trợ lớn như thế này.
Chắc chắn các đồi núi vườn rừng ở thôn 4 sẽ được phủ kín rừng quế.
Thế nhưng đến nay, các đồi núi vườn rừng của người dân chỉ còn rừng keo và một số đồi núi thậm chí còn bỏ hoang.
Chủ đầu tư cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Đặc biệt là ở thôn 4 và thôn 1 là cái nơi trực tiếp thực hiện cái vùng chuyên canh này.
Qua triển khai thực hiện thì.
Trồng quế thì chưa đúng thời gian quy định là so với mùa vụ, là phân khai vốn cũng chậm.
Việc hỗ trợ cây giống con giống chết không còn là chuyện mới lạ đối với các huyện miền núi Quảng Ngãi.
Nhưng với số lượng hỗ trợ cây giống nhiều, kinh phí đầu tư lớn nhưng vẫn tái diễn tình trạng cây giống chết.
Không phát huy hiệu quả là điều cần được kiểm tra xem lại ở các phòng dự án do Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Trà Bồng làm chủ đầu tư.